Cách đây khoảng hơn 3 tiếng, đội tuyển bóng đá nam và nữ của Việt Nam đã về đến sân bay Nội Bài, Hà Nội.
Rất đông người hâm mộ đã chờ đợi chung quanh khu vực sân bay để chào đón những người hùng của bóng đá Việt Nam.
Tất cả đều háo hức để có thể tận mắt nhìn thấy những cô gái và chàng trai đã tạo ra chiến tích vàng cho bóng đá Việt Nam.
Sau khi kết thúc chiến dịch SEA Games 30 rất thành công.
Niềm mong mỏi của huấn luyện viên Park Hang-seo đã trở thành sự thật khi hai đội tuyển nữ và U22 Việt Nam.
Cùng đáp chuyến bay trở về nước, mang theo những tấm huy chương vàng cho bóng đá nước nhà.
Chuyên cơ chở hai đội tuyển bóng đá về nước mang số hiệu VN9664T1 đã đáp xuống sân bay Nội Bài lúc 19h05 ngày 11 tháng 12.
Sau khi về đến Hà Nội, tuyển bóng đá Việt Nam đã nhanh chóng lên xe, di chuyển tới tham dự buổi gặp mặt của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Và lãnh đạo Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Tổng cục Thể dục Thể thao và Liên đoàn bóng đá Việt Nam.